Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay.
Đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cùng về tội nhận hối lộ theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Và lệnh khám xét đối với 4 bị can bao gồm: 1.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 2.
Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 3.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 4.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, tử vong tại phòng trọ ở đội 4, khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, khi đang lẩn trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đã đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Khi chị Lụa đang ngủ, Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng.
Chị Lụa đang đeo trên người.
Và tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa, lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại, hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Yaun, chú tại xã Yayong.
Và Phan Văn Hậu Yaun, chú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra vào ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong, cả hai đã về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy.
chờ iaun chú tại xã yaiyong và phan văn hậu
Trên đường về, cả hai đã gặp anh Y John Pia.
Rồi xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc lời qua tiếng lại.
Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu của anh Ijoy Bia.
Bị đánh, anh Iyobia liền vùng bỏ chạy.
thì bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi người dân phát hiện và can ngăn.
Anh Yon Bia đã bị thương tích nặng.
Thưa quý vị, với hành vi đốt pháo nổ.
Trái phép. Hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi.
Sinh năm 2004 và Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 2000 đã bị công an huyện Thái Thụy.
Tỉnh Thái Bình khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ba đối tượng khác đã bị lệnh.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Diêm Điền.
Công an huyện Thái Thụy phát hiện có tiếng pháo nổ.
Quá trình điều tra, công an huyện Thái Thụy.
Đã làm rõ Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh.
Hoàng Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thưởng.
Nguyễn Văn Trình.
Cùng chú tại thị trấn Diêm Điền.
Huyện Thái Thụy là các đối tượng đốt pháo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Để biết cách chế tạo pháo nổ.
Lợi đã xem trên ứng dụng YouTube.
Và đặt mua nguyên liệu.
Để chế tạo pháo.
Sau đó đã cùng với hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh.
Và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo.
Và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng.
Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo.
Tại các tuyến đường trên địa bàn.
Thuộc tổ 8 và tổ 9.
Thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng.
Là Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn.
Và Nguyễn Duy Thưởng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 1.
Điều 318 Bộ Luật Hình sự.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, công an xã Hương Phong.
thành phố Huế đang củng cố hồ sơ.
Tham mưu cho trưởng công an tp Huế.
Ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Đối với La Nhật Kỳ.
sinh năm 2005.
Trú tại xã Hương Phong, thành phố Huế.
Về hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Vào lúc 23 h ngày 26 tháng 1.
Công an xã Hương Phong nhận được tin báo.
Của nhân dân về việc xảy ra đốt pháo nổ.
Tại thôn Vân Quật Đông.
Công an xã Phương Phong đã nhanh chóng.
Tổ chức xác minh.
Và đến 14 h ngày hôm sau.
Làm rõ người đốt pháo.
Là La Nhật Kỳ.
Theo nghị định số 144 ngày 31 tháng 12 năm.
21 của Chính phủ quy định.
Hành vi sử dụng pháo nổ.
Có thể sẽ bị phạt hành chính lên đến 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập đội công tác đặc biệt.
Hay được gọi là đội 254.
Và tổ chức gia quân tuần tra kiểm soát.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Các hành vi vi phạm.
Và những cái vi phạm pháp luật khác.
Trên tuyến giao thông trọng điểm.
Cũng như địa bàn trung tâm các huyện, thành phố và thị xã.
Đội 252 gồm những cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng nghiệp vụ.
Như cảnh sát hình sự, giao thông, cơ động.

Có nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Để phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý.
Những hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó tập trung vào các hành vi như gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Tàng trữ vận chuyển trái phép.
Các chất ma túy, vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo.
Các đối tượng có hành vi lạng lách.
Đánh võng đua xe hoặc cổ vũ đua xe trái phép.
Căn cứ tình hình thực tế.
Đội 252 sẽ được chia làm các tổ.
Gồm lực lượng công khai.
Mặc trang phục công an nhân dân.
Và lực lượng trinh sát hóa trang mặc thường phục.
Linh hoạt tiến hành thực hiện nhiệm vụ.
Ở những thời điểm, tuyến, địa bàn khác nhau.
Để đảm bảo tính hiệu quả.
Và giải quyết kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Trong ngày đầu ra quân.
Đội 252 đã phát hiện xử lý gần 10 trường hợp vi phạm.
Các quy định về không đội mũ bảo hiểm.
Sử dụng rượu bia.
trở quá số người quy định khi tham gia giao thông.
Quý vị thân mến, chúng tôi xin được cập nhật số liệu.
Về tình hình giao thông trong ngày hôm nay.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trên các tuyến đường bộ toàn quốc.
Đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 13 người và bị thương 15 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường bộ trong cao điểm.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.704 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 8 tỷ đồng.
Tạm giữ 32 xe ô tô.

Tước 501 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý 269 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện.
Qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp.
Riêng đối với các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Qua kiểm tra giám sát.
Đã phát hiện và lập biên bản 19 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 50 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 8 trường hợp.
Trên các tuyến đường thủy và đường sắt trên cả nước.
Không ghi nhận bất cứ vụ tai nạn nào.
Tuy nhiên, qua công tác tuần tra kiểm soát trên đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Các địa phương đã phát hiện xử lý 83 trường hợp vi phạm.
Và phạt tiền hơn 50 triệu đồng.
Quý vị thân mến.
Những ngày giáp Tết thì nhu cầu đi lại.
Và vận chuyển hàng hóa của người dân sẽ tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên toàn quốc đang nỗ lực từng ngày.
Triển khai các giải pháp đảm bảo an ninh an toàn giao thông.
Để người dân vui xuân đón Tết.
Được an toàn và trọn vẹn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Chốt kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định về luật an toàn.
Giao thông đường bộ của đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tại đường Phạm Văn Đồng, thành phố Nha Trang.
Gần 1 giờ đồng hồ lập chốt kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Ba trường hợp điều khiển xe ô tô.
Có nồng độ cồn vượt quá quy định cho phép.
Cận Tết Nguyên đán.
Với tâm lý vui chơi thoải mái.
Nên trong các buổi tiệc tất niên.
Những buổi gặp gỡ bạn bè.
Không ít người uống rượu uống bia quá đà.
Dẫn đến việc không kiểm soát được hành vi của mình.
Trong tình trạng như vậy.
Nếu điều khiển phương tiện.
Thì việc dẫn đến tai nạn giao thông.
Là điều khó tránh khỏi.
Đứng trước cái tình hình này.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Cũng triển khai cái chuyên đề.
Kiểm tra cái nồng độ cồn.
Của lái xe.
Mục đích là để ổn định.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế đến mức thấp nhất.
Cái nguyên nhân mà gây ra tai nạn.
Có cái xuất phát từ cái việc.
Sử dụng rượu bia của các lái xe.
Trên các tuyến đường.
Và cũng từ cái việc.
Xử lý nghiêm những hành vi của lái xe.
Mà sử dụng rượu bia.
Để là gióng lên một cái hồi chuông.
Để cảnh tỉnh đối với cánh lái xe.
Để hạn chế.
Về cái tai nạn.
Quốc lộ 1A đoạn đi qua thành phố Cam Ranh.
Những ngày cuối năm.
Cận Tết, lượng phương tiện tăng lên nhiều so với ngày thường.
Phòng cảnh sát giao thông đã tăng cường.
Tối đa lực lượng phương tiện chia làm.
Nhiều tổ công tác phối hợp với công an các địa phương.
Nơi tuyến quốc lộ đi qua.
Tổ chức tăng cường tuần tra kiểm soát.
24 trên 24 giờ.
Tập trung vào các loại phương tiện xe khách.
Xe tải, xe máy.
Các hành vi trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Như chạy quá tốc độ, đi sai làn đường.
Chở quá tải quá số người quy định.
Phóng nhanh vượt ẩu, điều khiển phương tiện.
Khi trong cơ thể có rượu bia ma túy.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Ngoài ra, cảnh sát giao thông tỉnh Khánh Hòa.
Còn tuyên truyền cho nhà xe, xe khách.
Người tham gia giao thông.
Nâng cao ý thức chấp hành các quy định.
An toàn giao thông đường bộ.
Và thực hiện nghiêm biện pháp 5K.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đơn vị chúng tôi đã xây dựng kế hoạch.
Tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Nhằm kéo giảm cái tai nạn giao thông.
Và đảm bảo cho cái giao thông được thông suốt.
Trong dịp Tết Nguyên Đán.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng.
Vừa tuần tra kiểm soát vừa tuyên truyền.
Nhắc nhở lái phụ xe.
Cùng với hành khách.
Đảm bảo phòng chống dịch 5K.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Chỉ ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa.
Sẽ tiếp tục tăng.
Tình hình giao thông sẽ có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh.
Thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ liên tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn những phương tiện lái xe.
Không đủ điều kiện an toàn tham gia giao thông.
Và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với quyết tâm giữ ổn định.
Tình hình giao thông trên địa bàn.
Gắn với công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên các tuyến giao thông.
Góp phần đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán.
Vui vẻ, an toàn.
Đoàn kiểm tra liên ngành.
Gồm công an thành phố Cao Lãnh.
Và phòng y tế thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh.
Bán dụng cụ y tế.
Qua đó phát hiện nhiều mặt hàng y tế không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ cửa hàng chưa xuất trình được các hóa đơn chứng từ.
Liên quan đến các mặt hàng trên.
Vào lúc 10 giờ ngày 28 tháng 1.
Công an thành phố Cao Lãnh.
và phòng y tế thành phố Cao Lãnh.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh bán dụng cụ y tế.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Qua kiểm tra đoàn phát hiện nhiều mặt hàng y tế không rõ nguồn gốc.
Như các trang thiết bị y tế, dụng cụ y tế.
Tại thời điểm kiểm tra.
Chủ cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Có liên quan đến các hàng hóa trên.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Và niêm phong 5 thùng.
Gồm các mặt hàng y tế, dụng cụ y tế chưa xác định được xuất xứ.
Đồng thời mời chủ cơ sở đến cơ quan công an để làm việc.
Thưa quý vị, dịp cận Tết là thời điểm tội phạm buôn lậu.
Vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gia tăng hoạt động.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi.
Liều lĩnh để đối phó với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ.
Xử lý hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại.
Trên địa bàn bảo vệ người tiêu dùng.
Phóng xe bạc mạng, bất chấp ngày hay đêm.
Không kể nguy hiểm cho bản thân.
Và cũng là nỗi khiếp sợ của tất cả những người.
Cùng tham gia giao thông.
Đây là hành vi vận chuyển hàng của các đối tượng.
Buôn lậu thuốc lá.
Đối tượng thường sử dụng xe mô tô cũ.
Hầu hết là không giấy tờ.
Tẩy xóa số khung số máy.
Gắn biển số giả.
Sau đó thay đổi đặc tính để chở thuốc lá lậu.
Ngụy trang trong các bao bì.
Để chở bằng xe ô tô.
Hoặc là phương tiện thủy.
Trước khi vận chuyển, bọn chúng đã tính toán.
Tổ chức rất chặt chẽ.
Như bố trí.
Nhiều người canh đường từng đoạn.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuần tra kiểm soát.
Thì họ thông tin cho đối tượng vận chuyển.
Ẩn nấp chờ lực lượng tuần tra.
Quay về thì thực hiện hành vi vận chuyển.
Ngoài thuốc lá vận chuyển.
Mà các phương tiện đơn lẻ.
Thời điểm giáp Tết, các đối tượng buôn lậu.
Còn dùng phương tiện ô tô tải vận chuyển hàng lậu.
Với số lượng lớn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Cũng phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Trần Dương Vũ, ngụ tỉnh Kiên Giang điều khiển.
có chở 376 thùng hàng hóa.
Như sữa Ensure, mỹ phẩm, dao, dầu cù là.

Và 360 kg me thái.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Không chỉ đường bộ mà thời điểm này.
Đường thủy cũng là lựa chọn của các đối tượng buôn lậu.
Mới đây trên tuyến kênh Sở Hạ.
thuộc thủy phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an phường An Thạnh.
Tổ chức tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện xuồng gỗ có chở 5 thùng giấy.
Chứa 5.400 lọ dung dịch màu trắng.
Và 15 vị thuốc tân dược.
Có ghi nhãn hiệu nước ngoài.
Chỉ trong vòng một tháng thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm.
Lực lượng công an đã bắt giữ 115 vụ.
Sáu đối tượng vận chuyển, tàn trữ hàng cấm, hàng nhập lậu.
Hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Tạm giữ gần 40.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu, 16.420 kg đường cát ngoại nhập lậu, hơn 3 tấn hàng hóa các loại. Phòng Cảnh sát kinh tế cũng đã tham mưu cho ban giám đốc triển khai các.

Phương để thực hiện và cũng đã tham mưu cho ban giám đốc kiểm.
để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu
Mua bán vận chuyển hàng cấm, hàng nhập lậu như là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để giúp cho người dân an tâm vui xuân đón Tết.
Để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ đạt hiệu.
Nhất là trong dịp Tết này.
Mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác hành vi này.
Nhằm bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Và cơ sở sản xuất kinh doanh làm ăn chân chính.
Ngay sau khi kết thúc buổi làm việc cuối cùng của năm Tân Sửu.
Nhiều công nhân người lao động tại tp hcm.
Đã tranh thủ về quê đón Tết Nhâm Dần 2024.
Tại các tuyến cửa ngõ của thành phố.
Đã có lượng rất lớn phương tiện lưu thông.
Các phương tiện di chuyển chậm.
Không có ủng tắc kéo dài xảy ra.
Trong sáng hôm nay 27 tháng Chạp.
Là ngày đầu của kỳ nghỉ Tết.
Các phương tiện về miền Tây đông.
Nhưng giảm nhiều so với chiều qua.
Ghi nhận vào cuối chiều ngày 28 tháng 1.
tức ngày 26 tháng Chạp.
Tại tuyến giao thông cửa ngõ đi các tỉnh miền Tây.
Đây là tuyến điểm nóng thường xuyên xảy ra.
Ùn tắc giao thông kéo dài vào các cao điểm Tết Nguyên đán.
Giao thông tại điểm nóng này khả quan hơn.
So với các năm trước.
Là bởi dịch Covid-19 lần thứ tư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đã gây ảnh hưởng hết sức nặng nề.
Kể từ sau khi kết thúc giãn cách.
Ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Đã có lượng lớn người lao động.
Ở các tỉnh miền Tây bị mất việc.
Phải về và ở lại quê nhà.
So với mọi năm thì năm nay nó đỡ hơn.
Tại vì một phần do dịch đó.
Nó người dân cũng về quê một mớ rồi.
Nó cũng đỡ kẹt hơn.
Mọi năm thì chị thấy nó kẹt như nào? Khó khăn.
Mọi năm là đông nghẹt hết trơn.
Năm ngoái nó còn ùn tắc hơn năm nay nữa.
Năm nay nó đỡ hơn năm rồi thôi.

tại vì do dịch ít ai về
không có tiền

Về á, rồi không có tiền, đâu có về quê đâu, ít người về quê hơn năm rồi.
Nằm trong kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cao điểm Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm.
Cũng đã có nhiều kịch bản phương án.
Với 100% quân số.
Sẵn sàng tham gia phân luồng, phân làng, điều tiết.
Và kiểm tra xử lý các vấn đề ủng tắc.
Hoặc vi phạm giao thông.
Ngoài ra, tại Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị thành phố.
Có thể điều tiết giao thông từ xa.
Thông qua sử dụng bản thông báo điện tử.
Từ đó lái xe biết phía trước đang có ủng tắc.
Từ đó các phương tiện có thể chọn lộ trình thay thế từ sớm.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong cái dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thì chúng tôi cũng chủ động mời hết.
Các phòng cảnh sát giao thông.
Của các tỉnh giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi sơ kết qua một năm thực hiện.
Và đồng thời cũng triển khai cái phương hướng.
Trong thời gian tới để cho nó thật là cụ thể.
Rõ ràng, phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Thì qua đó thì chúng tôi sẽ.
Tập trung bố trí lực lượng phương tiện.
Tại các cái cửa ngõ.
Ở các địa bàn.
Để là điều hòa giao thông.
Phân làn khi người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh trở về quê.
Trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Rồi chúng tôi cũng đảm bảo.
Công tác trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo tinh tuyến được thông suốt.
Lại công tác phòng chống đấu tranh tội phạm.
Xảy ra trên các tuyến đường.
Giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh được chặt chẽ hơn.
Để đảm bảo cho bà con được vui xuân đón Tết.
Còn trong cái.
Cái dịp Tết Nguyên Đán.
Thì chúng tôi cũng.
Tăng cường quân số ứng trực.
Để đảm bảo cho bà con.
Ở những khu mà lễ hội thành phố có tổ chức.
Các đường hoa, địa điểm vui chơi.
Để là phân làn.
Điều tiết giao thông.
Được thông thoáng cho bà con.
Đến những điểm vui chơi được an toàn.
Trong cái dịp Tết.
Mặc dù vẫn còn tình trạng.
Ùn tắc tại các tuyến cơ ngõ phía đông.
Và xe di chuyển chậm cửa ngõ phía Tây.
Song so với các năm trước cũng đã có phần khả quan hơn.
Riêng tuyến quốc lộ 1 đoạn trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng.
Tại đây đang tồn tại nhiều bất cập về hạ tầng giao thông.
Cụ thể, lượng phương tiện ở các tỉnh thành miền Tây.
Đã tăng rất cao trong 5 năm trở lại đây.
Nhưng khu vực này có nhiều đoạn đường nhỏ hẹp.
Chưa xứng tầm với tuyến kết nối ra vào.
Cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Cùng với đó là tình trạng thắt cổ chai tại các cây cầu.
Và liên tục có các điểm giao cắt.
Là nguyên nhân khách quan khiến điểm nóng ùn tắc này tồn tại kéo dài.
Vào lúc 19 h tối ngày hôm nay, ngày 29 tháng 1.
Nhằm ngày 27 tháng Chạp.
Tại đường Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ chính thức diễn ra lễ khai mạc.
Đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2024.
Xuân quê hương ấm tình nhân ái.
Là chủ đề của đường hoa năm nay.
Với dấu ấn.
Đậm sâu về một giai đoạn lịch sử khó quên.
Đường hoa năm nay như một thông điệp cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước hồi sinh.
Sau khi trải qua nhiều tháng là tâm dịch của cả nước.
Dù biết chưa đến giờ khai mạc.
Người dân chưa được phép vào tham quan đường hoa Nguyễn Huệ.
Nhưng đôi bạn trẻ này.
Đã tới đây từ sớm.
Để có những bức ảnh đẹp đầu tiên.
Khoe với bạn bè.
Em rất là háo hức và em rất là mong chờ.
Để được đi cái đường hoa này.
Để em có thể ngắm cảnh.
Và được chụp hình với lại bạn bè của em.
Em đến sớm để có thể được chụp được.
Những cảnh buổi sáng.
Để có thể có những bức hình đẹp cho năm mới.
Không chỉ giới trẻ.
Tới đây từ sớm còn có những người lớn tuổi.
Những gia đình nhiều thế hệ.
Người thì hào hứng.
Mong năm cũ qua nhanh.
Để bước sang năm mới.
Với những niềm hy vọng mới.
Người thì tranh thủ chụp lại những bức ảnh đẹp.
Bên hoa xuân trước khi rời thành phố về quê ăn Tết.
Dù là lý do gì.
Thì đường hoa Nguyễn Huệ.
Cũng đã tạo được sự hấp dẫn.
Đối với hầu hết người dân sinh sống.
và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân dịp ngày Tết.
Nên vợ chồng em cũng tranh thủ đến sớm.
Để mai về quê.
Và năm nay thì em thấy trang trí hổ.
Rất là oai phong.
Và mong rằng thì năm mới.
Thì đất nước sẽ vực lại kinh tế.
Và cũng vươn lên.
Mạnh mẽ như là năm con hổ.
Trong những ngày giáp Tết.
Thì người dân thành phố ai cũng náo nức háo hức.
Để chào đón năm mới.
Được đi đường hoa Nguyễn.

Nói chung là được nhìn ngắm những cái phong cảnh.
Của quê hương đất nước.
Về đây trưng bày.
Cũng nhân dịp năm mới.
Thì xin chúc toàn thể nhân dân Việt Nam.
Cũng như là.
Nói chung cũng như là người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng là được một cuộc sống an lành.
Chiến thắng đại dịch Covid-19.
Đường hoa Nguyễn Huệ năm nay.
Mang ước vọng về tương lai tươi sáng.
Đến với công chúng thưởng ngoạn.
Đồng thời gửi gắm sự tri ân.
Đối với đồng bào cả nước.
Đã dành sự tương trợ, tình cảm to lớn.
Cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là những hy sinh vất vả.
Của lực lượng tuyến đầu chống dịch Covid 19.
Đường hoa thiết kế chia thành ba phân đoạn.
Gồm về rừng sâu.
Thiên nhiên tươi xanh.
Xuân nghĩa tình, tự hào Việt Nam.
Và ra biển lớn, nước non hội ngộ.
Hứa hẹn sẽ tạo nên.
Một không gian trải nghiệm đáng nhớ.
Đối với người dân thành phố.
Cũng như các du khách trong những ngày xuân mới.
Chỉ còn ít phút nữa thôi.
Lễ hội đường hoa Nguyễn Huệ Tết.
Nhâm Dần năm 2022 sẽ chính thức được khai mạc.
Tại thời điểm này.
Các nghệ nhân cũng như là các công nhân.
Đã hoàn tất những khâu đoạn cuối cùng.
Và sẵn sàng cho buổi khai mạc.
Sau khai mạc.
Đường hoa sẽ mở cửa phục vụ nhu cầu du xuân.
Thưởng ngoạn của người dân thành phố.
và du khách từ ngày 29 tháng 1.
Đến 17 h ngày 4 tháng 2.
Tức từ 27 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Lâm Châu Tâm, 37 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó Tâm bị bắt quả tang.
Đang vận chuyển 10 dàn pháo loại 36 ống.
Có trọng lượng 13,8 kg.
Ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Tâm.
Ở thị trấn Trảng Bom.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận mua số pháo trên.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá 6 triệu đồng mang về bán và sử dụng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế Buôn lậu và văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Cho biết vừa kiểm tra và phát hiện.
Một vụ sản xuất nhang muỗi giả.
Với số lượng lớn.
Lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang.
Kiểm tra xe tải do Trần Thanh Điền.
chú tỉnh Sóc Trăng điều khiển.
Phát hiện trên xe có 18 hộp nhang mũi.
Không hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, Điền khai nhận.
Được Sơn Hoàng Phúc.
Chú tỉnh Sóc Trăng thuê vận chuyển số nhang mũi này.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về cho Phúc.
Khám xét các địa điểm gồm nhà, kho.
Xưởng sản xuất của Phúc.
Tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và xưởng sản xuất của Phan Thành Luân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện.
82 thùng nhang chưa thành phẩm và bán thành phẩm.
360 hộp sản phẩm nhang mũi thành phẩm.
Vỏ hộp nhang.

Bên trong có chứa vỏ hộp nhang trừ mũi.
Trên 1.000 thùng nguyên liệu bao bì.
Máy móc dùng để sản xuất.
Thưa quý vị.
Hiện nay trên một số trang mạng xã hội.
Đang giao bán các giỏ quà Tết bình dân.
Với giá giao động từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Tuy nhiên, khác hẳn với mẫu mã đẹp mắt bên ngoài.
Thì bên trong một số giỏ quà là hàng nhái.
Hàng kém chất lượng.
Và không ít người dân dù mất tiền.
Nhưng chỉ mua lại bực tức.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Màu sắc bắt mắt, đa dạng chủng loại.
Gắn mác hàng ngoại, giá cả phải chăng.
Những giỏ quà Tết giao bán trên mạng.
Thu hút được rất nhiều sự quan tâm của người mua.
Tại vì là mình không được cầm quả quả trực tiếp.
Mà có cái ảnh chụp cái giỏ quà.
Trong đấy thì chắc các bạn cũng thấy rồi là.
Y nguyên mình bảo người nhận là.
Nhận được như nào thì chụp lại cho mình.
Như vậy. Thì.
Các cái nhãn hàng giả thì nó cũng bị che.
Rồi, chữ Orion thì nó chỉ thấy chữ O với chữ R thôi.
Chữ y nó sẽ bị lấp được các cái chữ khác rồi nên là.
Mình sẽ không thấy.
Mình cũng có nhờ người mà đặt hộ mình liên hệ với cả người bán.
Và cũng có ghi âm lại cuộc gọi.
Thì họ bảo là họ chỉ lấy từ kho thôi.
Và họ không có trách nhiệm gì với cả cái hàng đó.
Trên thực tế.
Có rất nhiều người dân mua phải những giỏ quà như vậy.
Dù đã cảnh báo.
Nhưng các sản phẩm bánh kẹo, rượu, trà nhái.
Vẫn có cơ hội đến tay người tiêu dùng.
Do sự hám lợi, bất chấp quy định pháp luật của người kinh doanh.
Một số các hàng làm hàng giả nhái rất nhiều.
Choco phai gì, choco phe gì đây.
Nhưng mà chính quyền địa phương ở đấy.
Tại sao không biết?
Vai trò của chính quyền địa phương và quản lý thị trường.
Ở cơ sở phải chịu trách nhiệm vấn đề này.
Chạm vào phần nổi.
Của tảng băng chìm buôn lậu gian lận thương mại.
Và như thế là người tiêu dùng chết.
Vi phạm quyền lợi tiêu dùng nhất trong dịp Tết này.
Tết Nguyên đán đã cận kề.
Chất lượng của các thực phẩm test.
Vẫn là vấn đề chưa bao giờ khiến người tiêu dùng bớt lo lắng.
Chính vì vậy.
Cần có cơ chế quản lý chặt hơn.
Đặc biệt đối với các loại thực phẩm.
Để vừa đáp ứng được nhu cầu thị trường và nhà sản xuất.
Vừa bảo vệ được an toàn sức khỏe.
Và kinh tế cho người tiêu dùng.
Thưa quý vị.
Ngành đường sắt cho biết.
Chính sách giảm giá vé đối với hành khách đi tàu số lẻ.
Chiều Hà Nội tp hcm.
sau tết nguyên đán hai nghìn hai mươi hai
Bắt đầu được triển khai.
Ngành đường sắt sẽ giảm giá vé tàu.
Với tuyến Hà Nội tp hcm.
Sau Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm thu hút khách đi tàu.
Theo đó, trong giai đoạn từ ngày chín tháng 2.
Đến ngày 28 tháng 2.
Hành khách đi tàu khách chiều số lẻ.
Sẽ được giảm giá tới 30.
Giá vé sẽ được trừ trực tiếp.
Trong tiền vé trên hệ thống vé tàu điện tử.
So với giá vé ban đầu.
Cụ thể giảm 10% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ.
Chạy các ngày từ ngày chín tháng hai.
Đến mười ba tháng 2 năm 2022.
Giảm 20% giá vé.
Các đoàn tàu khách chiều số lẻ.
Từ ngày 14 tháng 2 đến 20 tháng 2.
Giảm 30% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ.
Từ ngày 21 tháng 2.
Đến ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Nhằm mục đích giúp cho người tiêu dùng.
Phân biệt được đâu là hàng giả.
Và đâu là hàng thật.
Từ ngày hôm nay, Tổng cục Quản lý thị trường.
Đã xây dựng phòng trưng bày sản phẩm hàng thật, hàng giả.
Từ ngày 29 tháng 1.
Một không gian trưng bày giúp người tiêu dùng nhận diện hàng thật.
Hàng vi phạm đã mở cửa.
Tại phố Tràng Tiền, thành phố Hà Nội. Trên
Trăm sản phẩm là rượu, bánh kẹo, thuốc lá, túi xách, đồng hồ.
Được trưng bày tại sự kiện.
Bên cạnh các mặt hàng giả mạo nhãn hiệu, hàng nhập lậu.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bị lực lượng quản lý thị trường kiểm tra thu giữ.
Còn có các sản phẩm thật của các nhà sản xuất trong và ngoài nước.
Để người tiêu dùng có cơ sở nhận diện đâu là hàng thật, đâu là hàng vi phạm.
Phòng trưng bày được kỳ vọng sẽ giúp nâng nhận thức của người tiêu dùng.
Trong việc mua các sản phẩm chính hãng, rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước thông tin việc nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn cắt giảm công suất.
Dẫn đến việc giảm nguồn cung xăng dầu tại thị trường trong nước.
Một số đơn vị kinh doanh xăng dầu có dấu hiệu găm hàng, tạo khan hiếm hàng.
Bộ Công Thương đã tiến hành kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm.
Tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Xu hướng mua sắm tiêu dùng online tại một số siêu thị trong dịp Tết tăng đến 300%.
Nhằm phục vụ nhu cầu mua sắm online, các siêu thị đã triển khai dịch vụ đi chợ hộ.
Đặt hàng qua các ứng dụng mobile banking, ví điện tử hay QR code.
Áp dụng nhiều ưu đãi cho khách mua hàng trực tuyến.
Để kịp về quê và cả đi du lịch trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Nhiều người dân tại Hà Nội đang nối hàng dài tại các phòng khám, bệnh viện.
Để chờ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Hôm nay ngày 29 tháng 1, ngày nghỉ đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Sẽ có một lượng lớn người dân từ Hà Nội về quê.
Nhiều loại hoa cắm cảnh được nhập từ Trung Quốc như anh đào, thanh liễu, tuyết mai.
Đang tràn ngập tại các chợ và khá thu hút khách.
Giá hoa năm nay cao hơn so với mọi năm khoảng 20.000 đồng một cành.
Bởi nguồn cung hoa nhập từ Trung Quốc ít hơn mọi năm.
Do Trung Quốc đưa ra chính sách cấm biên khá nghiêm.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm.
Khi mà nhu cầu tuyển dụng lao động thời vụ thường tăng cao.
Lợi dụng tâm lý tranh thủ kiếm thêm thu nhập dịp Tết.
Các đối tượng lừa đảo đã sử dụng chiêu trò tuyển dụng.
Việc nhẹ lương cao để dụ nhiều người sập bẫy.
Để nắm rõ hơn về thủ đoạn của những đối tượng này.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Với mức lương từ 6 đến 36 triệu mỗi tháng cho một công việc hợp pháp.
Đảm bảo mỗi ngày thu nhập thấp nhất 800.000 đồng.
Theo các tin nhắn trên, yêu cầu của người tham gia khá đơn giản.
Chỉ cần đáp ứng trên 23 tuổi, có điện thoại thông minh, nếu muốn tham gia sẽ liên lạc qua tài khoản Zalo. Liệu có thực sự tồn tại một công việc việc nhẹ lương cao như vậy? Trước đây thì tôi cũng thường.

Giác. Để tìm hiểu rõ hơn, phóng viên đã thử liên lạc với tài khoản Zalo được đối tượng cung cấp trong tin nhắn. Rất nhanh, đối tượng này đã tự nhận là nhân viên của công ty cổ phần chứng khoán.
Pinetree và đưa ra những lời mời chào hết sức hấp dẫn.
Cụ thể, khách hàng chỉ cần mua một trong ba gói nhiệm vụ.
Có giá trị và lãi suất khác nhau.
Bên cạnh đó, để tăng thêm sự uy tín.
Đối tượng đã khẳng định chắc nịch.
Pitree là một công ty lớn.
Chẳng ai đi lừa đảo người dân với số tiền nhỏ.
Khi mua các gói nhiệm vụ như vậy cả.
Thì tra địa chỉ và số điện thoại mà đối tượng gửi.
Trùng khớp với thông tin trên website chính thức của công ty.
Phóng viên đã liên hệ và di chuyển đến số 54A Nguyễn Chí Thanh, trụ sở của công ty cổ phần chứng khoán Pi để làm rõ và xác thực vụ việc này. Thì Pi thì cũng đã thực.

liên quan đến công bố thông tin
Up các thông tin lên website.
Các cảnh báo liên quan đến đối tượng giả mạo.
Mạo danh qua các kênh thông tin chính thức của Pi.
Bao gồm là website này, fanpage Zalo, Facebook.
Zalo cảnh báo cho người dân.
Để có thể là nâng cao cảnh giác với đối tượng này.
Ngoài ra thì trong quá.
Trình khi tiếp nhận được các cái phản hồi.
Từ người dân về các đối tượng này.
Thì Pai Chi thì cũng bộ phận chăm sóc khách hàng.
Cũng có hỗ trợ và hướng dẫn.
Người dân là thực hiện liên hệ.
Trình báo với các cơ quan có thẩm quyền.
Để có thể được hỗ trợ.
Để tránh bị thiệt hại về tài sản.
Nhà đầu tư cần cẩn trọng.
Và từ chối bất kỳ lời mời, rụ rỗ, lôi kéo.
Hứa hẹn nào của đối tượng xấu.
Người dân cần nhận biết được một số phương thức.
Chúng có thể áp dụng cụ thể như sau.
Các đối tượng gửi SMS, tin nhắn Zalo.
Gọi điện thoại cho người bị hại.
Về việc mời kiếm thêm thu nhập thụ động.
Làm thêm online.
Các đối tượng lừa đảo sẽ mạo danh là chuyên gia tư vấn.
Trưởng nhóm môi giới, chuyên viên hỗ trợ.
Đưa ra các ưu đãi, gói đầu tư với lãi suất cao, hấp dẫn.
Có thể từ 30% đến 200%.
Để kêu gọi người bị hại tham gia.
Khi người bị hại đã đồng ý tham gia.
Các đối tượng lừa đảo sẽ cung cấp số tài khoản cá nhân.
Để người bị hại chuyển khoản.
Đồng thời cung cấp một đường link.
Để người bị hại cài ứng dụng. Bước.
Sau khi lừa được tiền, app bị sập.
Các số điện thoại hoặc người hỗ trợ không liên hệ được.
Một số trường hợp kẻ xấu có thể sẽ tiếp tục lừa gạt.
Và hướng dẫn người bị hại đến trụ sở.
Hoặc liên hệ với công ty bị mạo danh để giải quyết.
Thưa quý vị khán giả.
Hàng năm cứ vào dịp Tết là nhu cầu mua sắm của người dân lại tăng lên đột ngột.
Nhất là các loại thực phẩm được tiêu thụ nhiều trong dịp này.
Như là thịt, các sản phẩm.
Từ thịt, bia rượu, nước giải khát, bánh mứt kẹo, rau củ quả.
Như vậy chúng ta cần phải có cách lựa chọn thực phẩm.
Và bảo quản thực phẩm như thế nào để đảm bảo an toàn?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Và phóng sự này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
Trong dịp Tết Nguyên Đán thì thường là người dân có những cái thói quen.
Tích trữ rất nhiều thực phẩm để mà làm các cái mâm cỗ Tết.
Cũng như là sum vầy con cháu.
Làm thế nào để tránh ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán?
Và trong chương trình hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi.
Với bác sĩ Nguyễn Thị Hoa, Phó trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện 198.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Ngày Tết Nguyên đán thì đang cận kề rồi.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ những cái lời khuyên đối với người dân.
Trong việc lựa chọn thực phẩm thế nào để đảm bảo an toàn ạ.
Khi mà mua những cái thực phẩm như là thịt, cá.
Rồi là những thực phẩm tươi sống.
Thì chúng ta nên lựa chọn như là mua ở siêu thị.
Vì ở siêu thị thì họ có những cái tủ nhiệt độ bảo quản rất là an toàn.
Họ biết cách bảo quản thì nó sẽ dẫn đến sẽ không bị vi khuẩn xâm nhập vào.
Vì ở ngoài thì nhiều người dân là những cái cửa hàng nhỏ lẻ.
Thì họ lại không biết cách bảo quản.
Dẫn đến có những tình trạng ngộ độc thức ăn rất là nguy hiểm.
Và một số như ví dụ như là chúng ta mua những cái đồ hộp.
Thì phải chú ý đến cái hạn sử dụng.
Và cái quan trọng nhất nữa là phải chú ý là những cái đồ hộp đấy nó bị phồng.
Vì có những cái ngộ độc do những cái vi khuẩn gọi là kỵ khí.
Dẫn đến ngộ độc chết người rất nguy hiểm.
Trong những ngày Tết thì các gia đình thường chuẩn bị rất nhiều các cái món ăn.
Vì vậy là đồ thức ăn chín cũng rất là nhiều.
Vậy bác sĩ có thể lưu ý.
Cách bảo quản thực phẩm làm sao để mà không bị hỏng hoặc là bị nấm mốc ạ?
Nếu mà thức ăn mà để ở ngoài mà chưa nấu lên ý.
Để lại bữa sau thì chỉ để được đến 2 giờ đồng hồ thôi.
Còn nếu mà chúng ta đặt lên bếp, chúng ta đun lại.
Và để tủ lạnh để nguội.
Để vào tủ lạnh thì để được từ 4 đến 5 giờ.
Còn nếu mà những cái thức ăn mà muốn để đông lạnh ấy.
Thì chúng ta cũng để được tầm khoảng đến 10 ngày.
Cho nên là ở cái ngày lễ Tết.
Vì mọi người lưu trữ thức ăn rất nhiều.
Dẫn đến ngộ độc thức ăn rất là nhiều.
Cho nên là mọi người phải bảo quản rất là cẩn thận.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm đối với người dân.
Trong cái việc mà lựa chọn thực phẩm tươi sống.
Tại các siêu thị hoặc là chợ.
Theo quan niệm của tôi thì những cái đồ thực phẩm mà tươi sống.
Như là thịt cá.
Rồi những thực phẩm chế biến sẵn.
Thì nên lựa chọn ở những cái siêu thị.
Vì là ở trong đó thì đảm bảo về.
Về cái bảo quản thực phẩm.
Và nếu mà mình lựa chọn những cái rau củ chẳng hạn.
Thì nếu mà vào trong chợ.
Thì chúng ta cũng nên lựa chọn những cái rau củ.
Mà ở những cái sạp cửa hàng quen thân.
Mà không ở cạnh những cái cống rãnh.
Và tránh để những cái thức ăn.
Hoặc những cái rau thực phẩm.
Họ để ở dưới đất.
Thì dẫn đến nhiễm khuẩn rất là cao.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.